Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 2 ước đạt là 2,6 tỷ đô la Mỹ, đưa tổng giá trị xuất khẩu 2 tháng đầu năm 2018 đạt hơn 6 tỷ đô la Mỹ, tăng trên 30% so với cùng kỳ năm 2017.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt 3,3 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 28%.
Thủy sản tăng 29,5%, các mặt hàng lâm sản chính tăng 28,5%, nhóm các mặt hàng khác đạt hơn 230 triệu đô la Mỹ, tăng trên 104.
Riêng mặt hàng gạo, trong tháng 2, xuất khẩu ước đạt gần 370.000 tấn, với giá trị khoảng 179 triệu đô.
Như vậy, trong 2 tháng đầu năm 2018, mặt hàng gạo xuất khẩu tăng hơn 860.000 tấn với giá trị đạt 419 triệu đô la Mỹ, tăng 17,2% về lượng và gần 34.
Trị so với cùng kỳ năm 2017. Cũng chung xu hướng tăng cả về sản lượng và giá trị xuất khẩu, còn có các nông sản khác như cà phê, chè, hạt điều, rau quả, sắn và các sản phẩm từ sắn.